Trong 3 giờ vừa qua, bão số 13 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và cường độ mạnh thêm một cấp.
Dự báo từ ngày mai ngày 14 tháng 11 sẽ ảnh hưởng đến vùng biển từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Hồi 19 h ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tức là từ 115 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Dự báo đến 19 h ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở trên vùng biển từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cảnh báo từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 11, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 350 mm, ở Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Ngãi có mưa to với lượng mưa từ 50 đến 150 mm một đợt.
Hôm nay, Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có công điện về việc tập trung ứng phó với cơn bão số 13 và tình hình mưa lũ.
Yêu cầu khẩn trương di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra khỏi các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Lũ ống, lũ quét, ngập lụt sâu trước 12 h ngày 14 tháng 11 để bảo đảm an toàn tính mạng về tài sản của nhân dân và nhà nước.
Chủ tịch ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, cơ quan đơn vị.
Các doanh nghiệp khẩn trương tổ chức chẳng chống trụ sở làm việc và các cơ sở vật chất do đơn vị quản lý.
Có biện pháp bảo vệ trang thiết bị làm việc, tránh bị hư hỏng do mưa bão, cắt tỉa cành, chẳng chống cây trong khuôn viên trụ sở làm việc.
Và hoàn thành công việc này trước 12 h ngày 14 tháng 11, đồng thời yêu cầu chủ doanh nghiệp tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Chịu trách nhiệm chẳng chống cơ sở vật chất nhà xưởng, bảo đảm an toàn tính mạng công nhân và người lao động trong doanh nghiệp.
Trường hợp không bảo đảm an toàn thì cho công nhân và người lao động nghỉ việc để tránh bão.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ thiệt hại về người và tài sản trước khả năng ảnh hưởng mạnh từ cơn bão số 13.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ra công điện khẩn yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, kể cả lao động trong khu công nghiệp, công nghệ cao.
Sẽ nghỉ làm việc trong ngày 14 tháng 11, trừ các lực lượng làm nhiệm vụ và các trường hợp đặc biệt.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng cũng yêu cầu công an thành phố chủ trì phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị địa phương.
Liên quan tổ chức chốt chặn không cho người và phương tiện qua lại tới những vị trí nguy hiểm, ngập sâu trên các tuyến giao thông cầu đường quan trọng.
Cũng trong ngày 14 tháng 11, học sinh, sinh viên, học viên cũng sẽ được nghỉ học để phòng tránh bão.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phát công văn triển khai các phương án phòng tránh bão số 13, trong đó kêu gọi người dân không ra khỏi nhà.
Kể từ 18 h ngày 14 tháng 11 để tránh mưa to gió lớn từ hoàn lưu.
Bão số 13 được dự báo đổi hướng đi, tâm bão đổ bộ vào khoảng giáp danh giữa hai tỉnh Quảng Bình và Quảng Trị.
Nhưng tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn xác định là địa phương trong vùng tâm bão, cần có phương án đối phó.
Tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các địa phương sơ tán các hộ dân ở vùng sạt lở ven biển, đồi núi, vùng có nguy cơ sạt lở đất ở sườn phía tây của tỉnh.
Việc sơ tán phải hoàn thành trước 10 giờ ngày 14 tháng 11.
Các địa phương ven biển phải thường xuyên kiểm tra khu neo đậu tàu thuyền, tuyệt đối không để người dân sống trên các bè, lồng nuôi trồng thủy sản.
Các tròi lán trại phục vụ công trình đang xây dựng trước, trong và sau thời điểm bão đổ bộ về.
Hôm nay, chính quyền và nhân dân các tỉnh miền Trung đã tranh thủ thời tiết tạnh giáo, tập trung khắc phục hậu quả của các trận mưa lũ vừa qua và khẩn trương triển khai ứng phó với cơn bão số 13.
Xin được chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị.
Hôm nay, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ra công điện về việc tăng cường bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt, đề phòng mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 13, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 11, các địa phương từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, tập trung từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Để đảm bảo an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt, hạn chế thiệt hại do mưa lớn gây ra, Tổng cục Thủy lợi đề nghị các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh, thành phố, các ban quản lý đầu tư và xây dựng thủy lợi và ban quản lý dự án khẩn trương tổ chức thực hiện rà soát, lập danh sách hồ chứa hư hỏng sung yếu để có phương án ứng phó nhằm bảo đảm an toàn vùng hạ du và các công trình.
Các địa phương chủ động thực hiện tích nước, tiêu nước hợp lý để đảm bảo nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp dân sinh.